Ngay trong ngày ra quân của đoàn thể thao Việt Nam trong kỳ Olympic Rio 2016.
Xạ thủ Hoàng Xuân Vinh đã xuất sắc phá kỷ lục Olympic ở nội dung súng ngắn 10 m hơi nam.
Qua đó mang về tấm huy chương vàng Olympic đầu tiên trong lịch sử cho thể thao Việt Nam.
Thành tích đặc biệt này của xạ thủ Hoàng Xuân Vinh đã khiến báo chí quốc tế không khỏi sững sờ và thán phục.
Trong bài tổng hợp ngày thi đấu chính thức đầu tiên của Rio 2016.
Hãng thông tấn Reuters đặt sự kiện chiếc huy chương vàng của Hoàng Xuân Vinh ở vị trí dễ nhìn nhất với dòng chữ.
Xuân Vinh Hoàng đã trở thành vận động viên Việt Nam đầu tiên trong lịch sử giành huy chương vàng Olympic.
Với số điểm 202,5 ở nội dung súng ngắn 10 m hơi nam.
Số điểm đó là đủ để anh vượt qua vận động viên về đích thứ hai của nước chủ nhà.
Philippe Wu và người về thứ ba Wei Pang đến từ Trung Quốc.
Tờ Daily Mail của Anh thì dành hẳn một tin bài lớn cho xạ thủ Việt Nam.
Với dòng tít "Vận động viên giản dị tên Vinh tạo ra lịch sử cho Việt Nam. Hoàng Xuân Vinh có thể là người đã kết thúc 6 thập kỷ chờ đợi huy chương vàng Olympic cho Việt Nam."
Nhưng anh không hề hát hay nhảy để ăn mừng chiến tích lịch sử này.
Đài NBC của Mỹ cũng rất ấn tượng với màn trình diễn của xạ thủ người Việt bằng dòng tít.
Hoàng Xuân Vinh vượt qua Philippe Wu ở nội dung súng ngắn 10 m hơi nam để giành chiếc huy chương vàng.
Trong khi đó, Eurosport bình luận Hoàng Xuân Vinh giành huy chương vàng Olympic đầu tiên cho Việt Nam.
Xạ thủ 41 tuổi đã chiến thắng xạ thủ 24 tuổi người Brazil trước sức ép của đám đông khán giả chủ nhà nhờ phát bắn cuối cùng hoàn hảo.
Đài BBC của Anh thì đưa tin, Việt Nam giành chiếc huy chương vàng Olympic lần đầu tiên trong lịch sử.
Khi Hoàng Xuân Vinh chiến thắng ở nội dung súng ngắn 10 m hơi nam.
Philippe Wu vượt lên dẫn trước ở loạt súng áp chót, nhưng Hoàng Xuân Vinh đã giành lại huy chương vàng với một nỗ lực tuyệt vời.
Hãng Tân Hoa Xã của Trung Quốc cũng vô cùng bất ngờ với thành tích của xạ thủ Việt Nam.
Hoàng Xuân Vinh giúp Việt Nam có huy chương vàng Olympic đầu tiên trong lịch sử.
Xạ thủ kỳ cựu 41 tuổi đã mang về huy chương vàng cho Việt Nam trong ngày thi đấu đầu tiên của Rio 2016.
Hãng thông tấn CNN của Mỹ cũng chúc mừng Hoàng Xuân Vinh qua mạng xã hội Twitter.
Hoàng Xuân Vinh mang về tấm huy chương vàng Olympic đầu tiên trong lịch sử cho Việt Nam.
Anh chiến thắng ở nội dung súng ngắn 10 m hơi nam.